Nghề nuôi tôm ở Phú Yên bắt đầu hình thành từ năm 1986 ở xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa.
Do thời gian vụ nuôi ngắn, lợi nhuận cao nên người nuôi tôm phát triển rất nhanh.
Nhiều hộ dân đã tạo lập nên cơ nghiệp từ nghề này, góp phần thay đổi bộ mặt các vùng nông thôn ven biển.
Thế nhưng từ năm 2003 đến nay, diện tích nuôi tôm ở địa phương này đã giảm mạnh.
Nguyên nhân là do chất lượng tôm giống không bảo đảm lại khan hiếm.
Hạ tầng vùng nuôi chưa được đầu tư và nguồn nước thường xuyên bị ô nhiễm.
Trong quy hoạch tổng thể nuôi trồng thủy sản vừa được Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên phê duyệt vào đầu tháng 1 năm 2017.
Trên cả ba vùng nước là nước mặn, nước lợ và nước ngọt thì đến năm 2030, toàn tỉnh có trên 3.700 hectare nuôi tôm.
Trong đó, tôm nước lợ là vùng nuôi chủ lực của tỉnh với gần 2.300 ha.
Trong đó tôm sú chiếm trên 300 hectare, tăng hơn 100 hectare so với hiện nay.
Thực tế cho thấy nếu được đầu tư bài bản, có khoa học.
thì tôm xú sẽ được nuôi trên ba trăm linh ha tăng hơn một trăm linh ha so với hiện nay

Sản xuất giống thì con tôm sú hiện nay thì Việt Nam mình vẫn chưa làm ra được bố mẹ một cách phổ biến.
Cho nên là các cái trại giống cũng chỉ thu mua cái tôm bố mẹ từ khai thác thôi.
Cho nên cũng rất khó kiểm soát về mặt chất lượng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên.
Hiện nay tôm sú vẫn duy trì và phát triển mạnh ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Vì giá trị kinh tế cao, thị trường tốt.
Loại tôm này rất phù hợp với các mô hình nuôi sinh thái như tôm sú rừng, tôm lúa.
Còn ở Phú Yên không có điều kiện này mà phải nuôi chuyên canh, đầu tư lớn, rủi ro cao.
Ngành sẽ tập trung những cái giải pháp.
Cái thứ nhất là sẽ xây dựng một số cái dự án đầu tư hạ tầng cho một số vùng nuôi tôm tập trung đó.
Tập trung vào những cái công trình như là thủy lợi.
Kênh cấp, kênh thoát, rồi là cái hệ thống coi như là xử lý nước cấp, xử lý nước thải.
Hai nữa là cái đầu tư hệ thống đường nội bộ.
Để đảm bảo cho các vùng tôm này đi lại để thuận lợi và giảm giá thành của tôm.
Bởi Việt Nam chúng ta là giá thành nuôi tôm còn cao so với các nước.
Và đặc biệt là cái công trình điện.
Vì công trình điện nó thay thế cho cái hiện nay dân mà coi như sụp khí.
Dân thao tác.
Cái vụ nuôi tôm của mình chủ yếu là bằng dầu diesel chạy máy máy nổ.
Cho nên ngoài cái chi phí nó cao gấp 3 lần điện là còn là nó gây ra cái xả thải, gây ô nhiễm môi trường.
Để tái phát triển ổn định diện tích, tăng năng suất, sản lượng tôm sú.
Ngoài việc làm tốt quy hoạch chi tiết và đầu tư hạ tầng vùng nuôi.
Hàng năm, tỉnh Phú Yên thả hơn 500.000 con tôm sú giống, tái tạo nguồn lợi tự nhiên.
Khuyến khích tạo mọi điều kiện thuận lợi về vốn, nguồn giống, khoa học kỹ thuật cho người dân.
Doanh nghiệp nuôi tôm sú và tôm thẻ chân trắng ứng dụng công nghệ cao.
Phấn đấu đến năm 2030 đạt sản lượng tôm các loại 18.000 tấn một năm.
Tăng 10.000 tấn so với năm 2012, mà trước mắt góp phần cùng với cả nước đạt 10 tỷ đô la.
Giá trị xuất khẩu tôm sau năm 2021 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.